Thưa quý vị, sau hơn một tuần tích cực chuẩn bị, Trung tâm Hồi sức tích cực Quốc gia.
Điều trị Covid-19 lớn nhất miền Tây Nam Bộ đặt tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Đã bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân Covid-19 nguy kịch từ các tỉnh chuyển về để điều trị.
Đây là một trong 12 trung tâm hồi sức tích cực quốc gia được Bộ Y tế thành lập trên cả nước.
Trung tâm có quy mô 200 giường, được xây dựng khẩn cấp trên cơ sở của trung tâm đào tạo.
Và chỉ đạo tuyến nằm biệt lập với các khu vực điều trị khác của bệnh viện.
Để có lượng oxy cung cấp đủ cho 200 bệnh nhân cùng lúc, trung tâm cũng lắp đặt hệ thống oxy nén 20 tấn.
Bên cạnh đó là các máy móc hiện đại khác.
Về nhân lực, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ đã huy động 30 bác sĩ cùng 50 điều dưỡng có tay nghề.
Từ nhiều khoa trong bệnh viện làm việc ở trung tâm này.
Trong hôm nay đã có 9 bệnh nhân mắc Covid-19 nguy kịch được chuyển đến.
Các bác sĩ điều dưỡng cũng đã bắt tay vào việc.
Tất cả đều quyết tâm mang hết kiến thức, kỹ năng có được để cứu sống bệnh nhân.
các bác sĩ điều dưỡng cũng đã bắt tay vào việc